Đồn biên phòng Nhật Lệ thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các lực lượng thanh tra thủy sản Quảng Bình.
Phát hiện và bắt giữ hai tàu cá hành nghề giã cào tận diệt hải sản trên vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Hai tàu cá mang số hiệu QNG 98086 và QNG 98087 bị bắt khi đang đánh bắt giã cào tận diệt thủy hải sản cách cửa Nhật Lệ khoảng 9 hải lý.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện, ngoài lỗi vi phạm về khai thác thủy sản sai tuyến theo quy định đối với tàu giã cào có công suất chính 450 CV.
Hai tàu cá trên còn không có trang bị áo phao, áo cứu sinh cho các thuyền viên làm việc trên tàu theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập biên bản các tàu vi phạm, xử phạt 49,5 triệu đồng, đồng thời thông báo với địa phương để cảnh báo, giáo dục, tuyên truyền.